Vào tối ngày 26 tháng 5, sau 4 ngày xét xử phúc thẩm, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên án vụ tranh chấp hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Và bồi thường hợp đồng có liên quan đến khu đất vàng ven biển Đà Nẵng trị giá gần 1.810 tỷ đồng.
Trong vụ án này, công ty cổ phần đầu tư phát triển đô thị và khu công nghiệp Sông Đà, gọi tắt là Sudeco, là nguyên đơn.
Công ty trách nhiệm hiệu hạn một thành viên Len Hải Hà là bị đơn.
Hồ sơ thể hiện Len Hà Hải tham gia và trúng đấu giá quyền sử dụng đất, khu đất vàng ven biển Đà Nẵng diện tích 12,04 ha của Sudico trị giá gần 1.810 tỷ đồng.
Hai bên đã ký hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất. Len Hà Hải đã thanh toán cho Sudico 404,3 tỷ đồng.
Sau đó Len Hà Hải phát hiện pháp lý của hai lô đất còn một số vướng mắc nên không tiếp tục thanh toán như cam kết.
Vì cho rằng đối tác vi phạm hợp đồng nên Sudico.
Ra thông báo đơn phương chấm dứt hợp đồng, tuyên bố hủy giao dịch và toàn quyền sở hữu số tiền đặt trước.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên chấp nhận yêu cầu của Sudico và được đơn phương chấm dứt hợp đồng và phục vụ với Len Hà Hải.
Chấp nhận yêu cầu của Sudico được hưởng 150 tỷ đồng.
Bác yêu cầu Sudico về khoản tiền phạt Len Hà Hải vi phạm hợp đồng.
Đối với Len Hà Hải, tòa tuyên bác yêu cầu tiếp tục thực hiện hợp đồng.
Bác yêu cầu của Len Hà Hải đối với Sudico về các nội dung yêu cầu bàn giao hai giấy chứng nhận và hai thửa đất trên thực tế.
Yêu cầu phạt vi phạm hợp đồng và bồi thường thiệt hại.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Đinh Xuân Long.
Trú tại xã Ia Rốp, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắc về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Đinh Xuân Tuân, là cháu của Long.
Theo cáo trạng vào khoảng 20 h ngày 13 tháng 1.
Năm 2021, Đinh Tiến Thành là con trai của Long đi nhậu về qua nhà một người dân ở cùng thôn.
Thấy Tuân và nhiều người đang đánh bài ăn tiền cho nên cũng tham gia.
Trong quá trình đánh bài, giữa Thành và Tuân xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Sau khi được mọi người can ngăn, cả hai trở về nhà. Cho đến khoảng 22 giờ cùng ngày.
Tuân nghe tiếng Thành chửi bới và thách thức đánh nhau.
Nên đã xuống bếp cầm một con dao dài gần 36 cm đi về phía cổng nhà Thành.
Tại đây sau khi biết chuyện, Long là bố của Thành đã cầm một cây cuốc đi ra.
Và bổ một nhát vào đầu của Tuân gây tỷ lệ thương tật là 37.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Đinh Xuân Long 12 năm tù giam về tội giết người.
Tòa nhân dân tỉnh Bắc Cạn vừa đưa ra xét xử sơ thẩm Nguyễn Văn Cường.
Sinh năm 1990, trú tại tỉnh Tuyên Quang, tạm trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Cùng hai đồng phạm khác về tội giữ người trái pháp luật.
Theo cáo trạng vào cuối năm 2017, chị Hoàng Thị Thanh Phượng vay Cường số tiền là 10 triệu đồng.
Sau khi trả được một phần gốc và lãi.
Chị Phượng còn nợ Cường số tiền là 3 triệu đồng.
Vào trưa ngày 13 tháng 2 năm 2018, Cường rủ Trần Văn Thế và Hoàng Thanh Bình đến nhà của chị Phượng.
Đòi khoản tiền còn nợ.
Do chị Phượng chưa có tiền trả, các đối tượng đã giữ chị Phượng cùng với con trai.
Với mục đích để người nhà của chị Phượng mang tiền đến trả nợ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Văn Cường 3 năm tù, Trần Văn Thế và Hoàng Thanh Bình.
Mỗi người bị phạt 2 năm 6 tháng tù, đồng thời mỗi bị cáo bồi thường cho bị hại hơn 9 triệu đồng.
Gây ra nhiều vụ trộm xe máy khu vực nhà trọ trên địa bàn.
Đinh Văn Cường đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Khởi tố vụ án và khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Kết quả điều tra ban đầu xác định vào ngày 23 tháng 5 năm hai nghìn.
Cường đã gây ra vụ trộm xe máy của một người dân ở số nhà 13 thuộc tổ dân phố 14.
Phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới và đã mang đi tiêu thụ với giá là 12,5 triệu đồng.
Trước đó vào ngày 10 tháng 3 năm 2022, Cường đã gặp Đoàn Cao Sơn là chủ cửa hàng mua bán.
Sửa chữa điện thoại Sơn Nam Á ở số 384 đường Trần Hưng Đạo, thành phố Đồng Hới.
Và cùng trao đổi thống nhất về việc Cường đi trộm tài sản, Sơn tiêu thụ tài sản mà Cường trộm được.
Sau đó Cường đã thực hiện vụ trộm một điện thoại trên địa bàn và mang bán cho Sơn.
Quá trình đấu tranh, Cường khai nhận trong khoảng thời gian từ đầu tháng 3 năm 2022 đến nay.
Đã liên tiếp gây ra 7 vụ trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn của đối tượng là đi.
Bộ tìm nhà người dân sơ hở, không khóa cửa để lấy trộm tài sản.
Rồi đem đi tiêu thụ để lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Một nhóm nhiều đối tượng đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại xã Mỹ Hưng, huyện Thạnh Phú đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre.
Phối hợp cùng công an huyện Thạnh Phú bắt quả tang.
Tại hiện trường, 18 đối tượng bị bắt quả tang cùng một bộ tài xỉu.
Xe mô tô.

Điện thoại di động, gần 216 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Qua làm việc, các đối tượng thừa nhận tụ điểm đánh bạc trên do Bùi Thị Lài.
Sinh năm 1983, ngụ thị trấn Thạnh Phú, đứng ra tổ chức thu lợi bất chính.
Ngày 26 tháng 5 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Tân.
Tỉnh An Giang cho biết đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Phan Văn Tài, sinh năm 1974.
Trú tại huyện Phú Tân, tỉnh An Giang về tội buôn bán hàng giả là phụ gia thực phẩm.
Trước đó kiểm tra nhà Phan Văn Tài, lực lượng công an phát hiện bên trong nhà Tài có chứa.
Bao bột ngọt nhãn hiệu Saji, 112 bao bột giặt nhãn hiệu Omo.
Bao bột giặt nhãn hiệu Abba, hai máy ép nhãn hiệu Cường Phát.
Một cân đồng hồ, nhiều bao bì bột ngọt, bột giặt nhãn hiệu Saji, Omo và Aba.
Và nhiều dụng cụ dùng để sản xuất hàng giả.
Tài khai nhận thực hiện việc.
Buôn bán hàng giả trên khoảng 3 tháng.
Nguồn hàng giả sản xuất được, Tài đem bán lẻ nhiều nơi để kiếm lời.
Còn tại tỉnh Cà Mau, công an thành phố Cà Mau đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân phường 7.
Tổ chức trao giấy khen của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Cà Mau.
Cho anh Đặng Minh Vũ, sinh năm 1979, trú tại xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Và bà Ngô Thị Hoan, sinh năm 1956, trú tại xã Đất Mới, huyện Nam Căn.
Vì có hành động nhặt được tài sản trả lại cho người đánh rơi.
Cụ thể, trong lúc đang thực hiện công việc quét dọn vệ sinh.
Ở khu trung cư Minh Thắng thuộc phường 1 thành phố Cà Mau.
Anh Vũ là công nhân công ty môi trường đô thị Cà Mau.
Nhặt được một chiếc ví bên trong có giấy tờ tùy thân quan trọng.
Cùng 1.720.000 đồng tiền mặt.
Sau đó anh Vũ đã đem chiếc ví đến công an phường 7.
Giao nộp nhờ tìm chủ sở hữu để trả lại.
Cùng tại địa bàn thành phố Cà Mau, bà Ngô Thị Hoan.
Khi đang lưu thông trên đường Phan Ngọc Hiển.
Thì phát hiện một chiếc ví nữ đánh rơi trên đường.
Sau đó bà Hoan cùng con trai đã mang đến công an phường 5 giao nộp.
Nhờ tìm chủ sở hữu để trả lại.
Qua kiểm đếm, bên trong chiếc ví có số tiền là 11 triệu 100 nghìn đồng.
Và một số giấy tờ tùy thân.
Toàn bộ số tài sản trên đã được lực lượng công an nhanh chóng liên hệ.
Và trả lại cho người đã đánh rơi.
Liên quan đến vụ án gian lận bảo hiểm y tế.
Xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam vào năm 2020.
Vào ngày 25 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Đã mở phiên sơ thẩm xét xử đối với các bị cáo liên quan đến vụ việc.
Gồm Nguyễn Tấn Bá, bác sĩ khoa nội tim mạch.
Lương Thanh Trung và Nguyễn Văn Sơn cùng là điều dưỡng.
Phạm Thị Bích Trâm, chuyên viên giám định bảo hiểm y tế.
Và Nguyễn Thị Hồng Hải, nguyên phó trưởng phòng giám định bảo hiểm y tế của bệnh viện.
Theo cáo trạng, với chức vụ là trưởng khoa nội tim mạch.
Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Nguyễn Tấn Bá trong quá trình khám điều trị bệnh biết rõ 22 bệnh nhân.
Bị hẹp động mạch vành nhẹ, không cần phải dùng thủ thuật.
Tuy nhiên, vì mục đích cá nhân, bà đã chỉ đạo các bị can Trung và Sơn.
Lập khống hồ sơ các bệnh nhân này có thực hiện thủ thuật.
Nhằm mục đích chiếm đoạt 22 vật tư thiết bị kèm theo.
Sau đó chuyển hồ sơ đã lập khống cho bệnh viện để tổng hợp.
Và thanh toán bảo hiểm y tế với Bảo hiểm xã hội tỉnh Quảng Nam.
Hành vi của các bị can đã gây thiệt hại cho quỹ bảo hiểm y tế.
Hơn 829 triệu đồng, gây thiệt hại cho Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Hơn 162 triệu đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tấn Bá 2 năm tù.
Bị cáo Lương Thanh Trung và Nguyễn Văn Sơn cùng bị tuyên phạt 1 năm tù.
Cho hưởng án treo về tội gian lận bảo hiểm y tế.
Các bị can Nguyễn Thị Hồng Hải và Phạm Thị Bích Trâm.
Bị xử phạt 70 triệu đồng do thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Tại tỉnh Đắk Lắk, một đối tượng đổ thuốc sâu xuống giếng nước sinh hoạt.
Nhằm giết hại vợ cũ vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Thi hành lệnh bắt tạm giam để điều tra về tội giết người.
Mặc dù đã ly hôn nhưng giữa Chu Sĩ Duy, 45 tuổi, chú xã Ea Tân, huyện Krông Năng.
Và chị Chu Thị Mị, 41 tuổi vẫn thường xuyên xảy ra nhiều mâu thuẫn.
Về chuyện tiền bạc và chuyện chị Mị có quan hệ tình cảm.
Vì bực tức nên Duy đã nảy sinh ý định giết chị Mị.
Vào khoảng 17 h ngày 30 tháng 8 năm 2021, Duy đã cầm hai chai thuốc sâu.
Rồi đổ xuống giếng nước nhà chị Mị.
Tuy nhiên khi Duy vừa đổ xong thì bị chị Mỹ phát hiện.
Sau một thời gian tiếp nhận hồ sơ từ công an huyện Crom Năng để điều tra.
Đến nay, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc.
Đã có đủ căn cứ để thi hành lệnh bắt tạm giam Chu Sĩ Duy về tội giết người.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Hà Nội.
Thông tin về vụ trượt cáp thang máy tại ngôi nhà 7 tầng.
Trên địa bàn phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, Hà Nội, khiến hai người tử vong.
Danh tính của hai nạn nhân tử vong cùng ở huyện Ba Vì, Hà Nội là Phạm Quang Kiên.
Sinh năm 1984, là công nhân sửa chữa thang máy và Nguyễn Danh Trung.
Theo đó, vào khoảng 18 h ngày 25 tháng 5, Công an quận Ba Đình đã nhận được tin báo.
Có tai nạn thang máy tại nhà dân, địa chỉ số 12 ngõ 523 Kim Mã, phường Ngọc Khánh.
Ngôi nhà này có quy mô 7 tầng một tung với diện tích khoảng 97 m hai.
Tại thời điểm cứu nạn cứu hộ, công trình đang trong quá trình cải tạo sửa chữa.
Thông tin ban đầu, thời điểm xảy ra sự cố do trượt cáp trong quá trình sửa chữa thang máy tại công trình này.
Tại hiện trường, lực lượng cứu hộ đã phát hiện, tiếp cận và đưa một nạn nhân trên nóc cabin thang máy ra ngoài.
Và đưa đến bệnh viện. Tuy nhiên người này đã tử vong ngay sau đó.
Qua nắm tình hình phát hiện một nạn nhân còn kẹt lại dưới hố pít của thang máy.
Nhận định tình hình có diễn biến phức tạp, cabin với tải trọng lớn bị trượt cáp rơi xuống đáy của hộp pít thang máy và đè lên nạn nhân.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã triển khai công tác cứu nạn cứu hộ.
Sau một thời gian nỗ lực triển khai bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào khoảng 21 h 30 phút cùng ngày.
Nạn nhân tử vong tại hiện trường đã được lực lượng đưa ra ngoài và bàn giao nạn nhân cho lực lượng y tế.
Công an phường Ngọc Khánh để làm các thủ tục tiếp theo.
Nguyên nhân vụ việc đang được công an quận Ba Đình phối hợp với các đơn vị chức năng của thành phố tiếp tục điều tra, giải quyết theo quy định.
Không nghề nghiệp ổn định lại lười lao động, có hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Lê Bảo Cường.
Chú thành phố Hồ Chí Minh và Nguyễn Thanh Phước, chú tỉnh Bình Dương vừa bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Từ đầu tháng 4 đến giữa tháng 5, các đối tượng này thường xuyên sử dụng xe máy đến các tuyến đường nội ô trên địa bàn thành phố Biên Hòa và các vùng lân cận để tìm người sơ hở cướp giật tài sản.
Bước đầu cơ quan công an xác định nhóm đối tượng trên thực hiện khoảng 20 vụ cướp giật tài sản.
Trị giá tài sản mà chúng cướp giật được lên đến gần 500 triệu đồng, gồm nhiều điện thoại, máy quay phim, dây chuyền vàng và nhiều tài sản có giá trị.
Liên quan đến đường dây cho vay lãi nặng.
Qua các ứng dụng trên điện thoại, thiết bị điện tử và đòi nợ thuê liên quan đến gần 300 đối tượng vừa bị Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố triệt phá.
Cơ quan công an đã xác định được các đối tượng cầm đầu, quản lý và điều hành đường dây, trong đó có đối tượng là người nước ngoài.
Cụ thể, qua đấu tranh khai thác và phân loại các đối tượng, cơ quan công an đã làm rõ và xác định được người điều hành chính của hệ thống cho vay đòi nợ tại Việt Nam là Nguyễn Quang Vũ, chú quận Long Biên, Hà Nội.
Còn Jiang Min, người Trung Quốc, là đối tượng quản lý phụ trách toàn bộ hệ thống đòi nợ tại Việt Nam.
Đối tượng Giang Min chịu trách nhiệm quản lý, đốc thúc các trưởng bộ phận đòi nợ của khách hàng.
Tại cơ quan công an, Vũ khai nhận để hợp thức hóa việc cho vay lãi nặng và đòi nợ, các đối tượng thành lập công ty cầm đồ, lập 3 app vay là CashVN, Vay Nhanh Pro và Ovay.
Đến thời điểm hiện tại, số lượng khách hàng vay qua hệ thống ba app trên là khoảng 1 triệu người.
Mỗi tháng số tiền các đối tượng giải ngân cho vay là khoảng 100 tỷ đồng.
Theo lời khai của Vũ, đối tượng cầm đầu hệ thống này là người Trung Quốc.
Tuy nhiên, khi đối tượng người Trung Quốc không có mặt tại Việt Nam, Nguyễn Quang Vũ sẽ được ủy quyền chịu trách nhiệm ký các giấy tờ liên quan đến ngân hàng, hợp đồng với khách hàng được công ty nhận đòi nợ thuê.
Qua những hoạt động điều hành chính của hệ thống cho vay đòi nợ tại Việt Nam, Nguyễn Quang Vũ được công ty trả tiền lương là 44 triệu đồng một tháng.
Vay mượn tiền bạc là nhu cầu tất yếu trong xã hội, nhưng hoạt động trên cũng cần phải hoạt động trong khuôn khổ được pháp luật cho phép.
Tuy nhiên, trên thực tế hiện nay có nhiều người đã dựa vào những.
Kẽ hở của pháp luật để biến hành vi có dấu hiệu hình sự lừa đảo chiếm dụng thành giao dịch dân sự bằng cách giấu tiền, mượn tiền để kinh doanh hay là đảo nợ rồi thông báo đổ vỡ, không còn khả năng chi trả.
Những hành vi trên đã gây ra không ít bất ổn về an ninh trật tự khi mà người vay tiền không có khả năng thanh toán hoặc là vì lý do nào đó không thực hiện được đúng cam kết trước khi mà vay tiền.
Giao dịch dân sự này cũng đã dẫn đến những vụ việc phức tạp về an ninh trật tự và tiềm ẩn nhiều vụ án hình sự có thể xảy ra.
Hai thanh niên thủ sẵn hung khí để đi đòi nợ tại Lâm Đồng thì một người bị cháu của con nợ chém đứt lìa bàn tay.
Đi đòi nợ khiến nạn nhân quá sợ hãi phải nhảy xuống sông, không may bị đuối nước tử vong tại Ninh Thuận.
Vay nhưng không có tiền trả đúng hẹn, bị đòi với lời lẽ xúc phạm, đối tượng Huyên tại tỉnh Kiên Giang đã ra tay giết người cho mình vay tiền.
Đây chỉ là ba trong số hàng trăm vụ án hình sự xảy ra do hoạt động vay mượn tưởng chừng chỉ là tranh chấp dân sự. Bởi vì đây nó có một cái sự bắt tay liên hệ ngầm.
Và thông đồng giữa người vay và người cho vay.
Người vay rất sẵn sàng là bao che cho người cho vay để được vay.
Và thậm chí cũng không dám tố cáo nếu mà cần phải tố cáo để sợ bị trả thù.
Cái thứ hai là khi đòi nợ thường là không ra tòa mà chỉ sử dụng các cái luật rừng và những biện pháp mà mang tính chất gọi là thô bạo, bạo lực.
Đã có hàng trăm vụ án hình sự mà nguyên nhân xuất phát từ các giao dịch vay mượn tiền tưởng chừng như chỉ là giao dịch dân sự.
Tất cả chỉ vì niềm tin trong giao dịch.
Mà không có sự tìm hiểu kỹ càng.
Và đây là tâm sự của những người trong cuộc là nạn nhân của một giao dịch vay mượn tại huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Nó chả kinh doanh cái gì cả mà nó chỉ đi đánh bóng hay nó cứ lừa là nó đảo cho các doanh nghiệp.
Khi mà xảy ra như thế là vỡ lở ra thì bắt đầu là mình mới vào trong nhà thì là lúc ý mới phát hiện ra là bị lừa mấy chục con người.
Chứ không phải là một mình mình nữa. Đấy.
Nó cho nó vay nó cứ giấu thôi, vay của người nọ lại giấu người kia.
Nó không cho mình biết, chứ nếu mà mình biết thế thì mình cũng không dám cho vay. Đấy.
Tôi thấy như thế là hành vi lừa đảo quá tinh vi.
Bởi vì dùng hình thức đánh bóng bôi trơn để vay tiền những người hiền lành.
Mà không giả người ta mà đến là chỉ có cãi.
Với lại
Thế con thì hết chạy cái nọ chỗ kia mà còn dùng những hình thức đe dọa.
Dùng dân xã hội đến để dọa.
Có người còn thắt cổ.
Tự tử vì có 700 triệu thôi.
Vì người ta cũng phải đi vay.
Người ta cũng tham lại.
Nghĩa là vay gửi ngân hàng nó rẻ.
Thì bây giờ vay lãi gấp đôi là sướng rồi đúng không?
Chính tôi bị lừa như thế.
Những người huy động tiền luôn xuất hiện với vỏ bọc hoàn hảo như đẹp trai, xinh gái, giàu có, tài năng, nổi tiếng.
Với thủ đoạn chung là vay tiền nhằm đảo nợ, tái sản xuất cùng với lời hứa hẹn nhận ưu đãi, lãi suất cao hơn nhiều lần lãi ngân hàng.
Với chiêu trò trên, đã có rất nhiều người ở huyện Phú Lương, Thái Nguyên dốc cạn hầu bao cho các đối tượng vay với số tiền lên đến hàng chục tỷ đồng.
Những cái thủ đoạn này không còn mới nữa, nhưng thực chất là vẫn tiếp tục diễn ra và chủ yếu là do hiểu biết của người dân. Khi mấu chốt nhất của cái vấn đề khi họ cho vay là như này, là họ cái người đi vay này, họ những người lừa đảo họ hứa hẹn ví dụ như là lãi suất rất cao. Đấy, là người dân có thể là không hiểu biết pháp luật, là ham lợi vào cái lãi suất cao đấy là dễ sập bẫy.
Thì bây giờ chúng ta phải có một cái biện pháp để mà tuyên truyền pháp luật sâu rộng hơn vào trong nhân dân.
Họ nắm được những thủ đoạn của những đối tượng mà lừa đảo để chiếm đoạt tài sản.
Từ thực tiễn, một số vụ việc xảy ra vừa qua cho thấy các cơ quan chuyên môn cần nghiên cứu, xây dựng chế tài.
Để xử lý nghiêm những hành vi lách luật để huy động, vay mượn tiền nhằm đảm bảo an ninh trật tự xã hội.